Phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai là địa bàn giáp ranh với các tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Hai điểm nóng của dịch COVID-19 trong thời điểm hiện nay.
Địa bàn phường lại tập trung đông công nhân lao động khu nhà trọ.
Nên công tác phòng chống dịch bệnh càng đòi hỏi cần phải được triển khai quyết liệt, chặt chẽ hơn.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền, vận động người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Tích cực, hiệu quả trong công tác này tại cơ sở không thể không nói đến lực lượng tổ dân phố.
Đây có thể nói là cánh tay nối dài của chính quyền tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Là phường có số ca F cao nhất thành phố Biên Hòa.
Dù thế, ngay giữa tâm dịch, lực lượng tổ dân phố như ông Trần Hoàng Trương lại đang phát huy hiệu quả về công tác phòng chống dịch bệnh.
Cứ từ sáng sớm, ông lại cùng chiếc xe máy gắn loa trên đầu xe đi khắp các ngõ hẻm.
Khu dân cư để làm công tác vận động, tuyên truyền về thực hiện nghiêm các quy định giãn cách, cách ly y tế.
Kêu gọi người dân ra các điểm để test nhanh hay tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Trung bình ngày tôi là làm khoảng 10 tiếng đến 12 tiếng.
Thì sáng là mở mắt ra là vệ sinh cá nhân là tôi là chạy đi làm liền.
Như hồi sáng này tôi chạy vô khu F0 coi có ai sốt cao hay không.
Tại vì họ mới chích ngừa qua, sốt cao quá thì tôi sẽ báo trạm y tế là cho vô là xử lý.
Rồi chút rồi hồi nãy là tôi chạy đi là làm ba cái giấy trong cái vùng.
Cách ly phong tỏa cho dân để cho họ nộp công ty để họ lãnh lương.
Về cùng khu phố, anh Trương cũng rất nỗ lực để tuyên truyền mà những ủng hộ những cái gì cho bà con trong cuộc sống.
Để có sức khỏe tốt, để mạnh khỏe để trở lại đi làm việc bình thường.
Phường Hóa An là địa bàn có ca nhiễm nhiều nhất thành phố Biên Hòa.
Và liên tục phát hiện nhiều ca nhiễm mới ngoài cộng đồng.
Dẫn đến việc tổ chức công tác phòng chống dịch của địa phương.
Trong đó đi đầu là lực lượng y tế, công an, quân sự.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng công an phường đã thực hiện nghiêm lệnh cắm trại trực chiến 100% quân số.
Để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch được phân công.
Tuy nhiên, trước những khó khăn đó thì lực lượng tổ dân phố đã không ngại khó, nguy hiểm.
Để tích cực tham gia và làm tốt công tác này.
Khu phố thì đã phối hợp với lực lượng công an phường rất là chặt chẽ.
Trong đó có anh Trần Hoàng Trương là bí thư chi bộ, trưởng khu phố An Hòa.
Là một trong những thành viên rất là năng nổ.
Tích cực cùng luôn chung tay sát cánh với lực lượng công an phường.
Để thực hiện các nhiệm vụ trong phòng chống dịch.
Tiến hành xét nghiệm, truy vết, cứu trợ cho bà con gặp hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như là cung cấp lương thực, thực phẩm.
Rồi thực hiện rất là nhiều cái nhiệm vụ khác để nhằm kiểm soát cái dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch lần thứ tư bùng phát đến nay.
Ông Trần Hoàng Trương đã tự bỏ tiền và vận động các mạnh thường quân.
Bạn bè, người thân được hơn 16 tấn gạo, 1 tấn rau.
Để trao tặng cho người dân, công nhân lao động khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch.
Đây cũng là cách thực hiện 4 tại chỗ của địa phương trong công tác phòng chống dịch tại cơ sở.
Và những người như ông Trương đang là cánh tay nối dài của chính quyền địa phương.
Trong chính sách an sinh xã hội lúc này.
Đồng thời cũng là điều kiện rất quan trọng để người dân đồng lòng.
Yên tâm tích cực cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Sáng nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Ban chỉ đạo phòng.
Chống dịch COVID-19 huyện Phú Riềng đã kiểm tra bắt giữ một chiếc xe tải.
Chở 7 người trong thùng xe trốn chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cụ thể vào sáng ngày 20 tháng 9.
Tại chốt kiểm soát DT 741 Phú Riềng Đồng Phú.
Thuộc địa bàn xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
lực lượng trục chốt phát hiện xe tải mang biển kiểm soát chín mươi ba c mười hai nghìn một trăm hai mươi một
Lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Có 7 người trốn trong thùng xe được phủ kín.
Khai thác nhanh, tài xế khai tên Trần Văn Bắc.
trú tại huyện Đồng Phú, chở 7 người trốn trong thùng xe.
Từ thành phố Đồng Xoài lên huyện Bù Gia Mập để đi làm.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm về hành vi chở người sai quy định.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Và tiếp tục điều tra để xử lý.
Còn tại Đồng Tháp, lợi dụng là xe luồng xanh.
Một đối tượng đã giả làm lơ xe để thông qua chốt kiểm.
Dịch từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, hành vi này đã không qua mặt được lực lượng làm nhiệm vụ.
Vào ngày 19 tháng 9, tài xế Nguyễn Văn Tuấn, chú tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe tải luồng xanh khi vừa chạy qua chốt kiểm dịch.
Trên tuyến quốc lộ 80 thuộc huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp khoảng 50 mét.
Thì bất ngờ dừng phương tiện để một người xuống xe.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn, lực lượng làm nhiệm vụ đã đến kiểm tra.
Thì phát hiện người xuống xe là Phạm Thành Công, chú tại huyện Lấp Vò.
Qua làm việc, Tuấn thừa nhận do có quen biết nên cho Công đi nhờ xe.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Tháp.
Quá trình di chuyển, Công giả làm lơ xe ngồi phía trước cùng với Tuấn.
Nhằm qua mặt các chốt kiểm dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh xã Long Hưng B, huyện Lấp Vò.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính với Tuấn về hành vi không chấp hành.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền.
Đồng thời đưa Công đi cách ly tập trung và củng cố hồ sơ.
Đề nghị xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Là đối tượng từng nhiều lần vào tù ra tội khi bị mẹ con bà Võ Thị Nga đuổi ra khỏi nhà.
Nổi máu côn đồ thì Nguyễn Văn Dũng còn gọi là bé Hai, sinh năm 1968.
Đã lên kế hoạch phóng hỏa đốt nhà nhằm giết chết gia đình bà Nga trong đêm rồi bỏ trốn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh An Giang.
Đã xác định và bắt giữ được Dũng sau 4 ngày lẩn trốn. Khoảng 4 giờ sáng ngày 5 tháng 9, trong lúc bà Võ Thị Nga, sinh năm 1972, trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, cùng con gái là Bùi Thị Diễm Mừng, sinh năm 1997 và cháu ngoại Cao Quốc Trí, sinh năm 2016, đang ngủ, thì phát hiện nhà bị bốc cháy phía trước. Hoảng sợ, bà Nga nhảy phía sau nhà xuống đất bị thương, còn Mừng và bé Trí bị kẹt lại trong nhà, được người dân kịp thời đưa ra ngoài. Rồi con mới thấy nó nổ cái bùm ở đây là bên góc này nè, cháy lớn lên luôn. Thì chạy ra mở cái cửa này là không có được. Mở ra là gạch khóa ngoài rồi, nó cháy quéo hết trơn rồi. Con mới nóng quá, nóng chịu hết nổi, nói chú ơi cứu con chú ơi. Tại vì con với con ôm đâu có nhảy xuống được. Tôi nằm ngủ rồi nghe la cháy nhà, cháy nhà cái tôi.